Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư tp Hcm đã tổ chức hội thảo Doanh nghiệp Việt với cách mạng công nghiệp 4.
Với sự tham dự của hơn 200 doanh nghiệp.
Hội thảo giới thiệu sự chuẩn bị và chuyển mình của doanh nghiệp trước cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư 4.
Với xu hướng phát triển dựa trên hệ thống kết nối số hóa, vật lý, công nghệ sinh học.
Trong đó, sự đột phá của Internet vạn vật và trí tuệ nhân tạo đang làm thay đổi nền sản xuất.
Tác động ngày một mạnh mẽ tới mọi mặt đời sống, kinh tế, xã hội.
Đồng thời, hội thảo cũng là nơi để các chuyên gia và doanh nghiệp trao đổi về những tác động.
Cũng như những cơ hội lẫn thách thức của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư tới Việt Nam nói chung.
Và doanh nghiệp Việt Nam nói riêng.
Từ đó, doanh nghiệp có thể định hướng, chủ động đưa ra giải pháp tận dụng tối đa các cơ hội.
Giảm thiểu những tác động tiêu cực từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Các chuyên gia cho rằng trong giai đoạn này, Thành phố Hồ Chí Minh cần hỗ trợ các hoạt động nâng cao năng lực.
Hấp thụ công nghệ, khuyến khích đổi mới sáng tạo, thúc đẩy thiết lập các cụm liên kết ngành, đào tạo liên ngành.
Dành ưu tiên đầu tư công cho phát triển kết cấu hạ tầng gắn với việc cải thiện tính kết nối.
Mở rộng độ bao phủ, tăng tốc độ truy cập và hạ giá sử dụng Internet.
Phát triển thị trường vốn dài hạn và thúc đẩy sự phát triển của các quỹ đầu tư mạo hiểm.
Gắn với phát triển công nghệ và sáng tạo.